Làm thế nào để phát triển những giống gạo ngon và xây dựng thương hiệu gạo Việt Nam?
Đặc biệt là sau sự kiện gạo ST25 của nhóm tác giả Anh hùng lao động.
Kỹ sư Hồ Quang Cua vừa đạt giải gạo ngon nhất thế giới tại cuộc thi World Best Rice.
Do The Rice Trader tổ chức.
Đó là nội dung buổi tọa đàm bảo vệ và phát triển gạo ngon nhất thế giới.
Do Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng phối hợp với báo Tuổi Trẻ tổ chức.
Hiện nay giống lúa ST25 đang bị giả mạo ngay tại Sóc Trăng.
Dù biết đích danh nhưng đến nay các cơ quan chức năng vẫn chưa có hình thức xử lý mạnh tay.
Đây là một trong những thiệt thòi không chỉ cho người tiêu dùng.
Mà danh tiếng gạo ngon cũng sẽ bị ảnh hưởng, gây tổn thất lớn đến sản xuất lúa giống chất lượng cao.
Nhiều ý kiến cho rằng ngành nông nghiệp cần xây dựng thương hiệu gạo thơm.
Tổ chức xây dựng vùng nguyên liệu sản xuất gạo st 25.
Bổ sung quy định cấm xuất khẩu lúa giống st 25.
Siết chặt quản lý giống ở các cấp sản xuất.
Bởi không chỉ riêng st 25 mà hiện nay các loại gạo thơm khác của Việt Nam.
Cũng bị vi phạm bản quyền sở hữu, thậm chí bị pha trộn, mạo nhận thương hiệu.